Công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang điều tra vụ ô tô của người dân ở xã Vĩnh Lộc bị phóng hỏa vào rạng sáng ngày 5 tháng 10.
Theo trình báo của chủ xe, rạng sáng ngày 5 tháng 10, gia đình đang ngủ thì phát hiện xe ô tô đỗ trước nhà cháy dữ dội.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy và công an địa phương nhanh chóng có mặt ứng cứu, nhưng xe ô tô đã bị cháy rụi.
Xe ô tô của hàng xóm đỗ gần đó cũng bị cháy xém phần đuôi.
Trích xuất camera, cơ quan công an ghi nhận khoảng 2 giờ 15 phút sáng ngày 5 tháng 10.
Có hai thanh niên đi trên một xe gắn máy đến gần ô tô, đổ chất lỏng nghi là xăng lên đầu xe và phóng hỏa.
Cơ quan công an vẫn đang truy bắt các đối tượng gây án.
Bảy đối tượng trong đường dây làm giả con dấu tài liệu của cơ quan nhà nước với quy mô lớn vừa bị công an huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang tạm giữ hình sự.
Nhóm đối tượng này thành lập nhiều công ty để tuyển dụng lao động.
Cho các khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh Bắc Giang.
Tuy nhiên, mục đích chính là núp bóng các công ty trên để làm giả con dấu, giấy tờ, tài liệu của các trung tâm y tế.
Ubnd các xã, công an các xã với quy mô lớn.
Khám xét khẩn cấp 4 địa điểm là nơi làm việc, nơi ở của các đối tượng, thu giữ 23 máy tính, 9 điện thoại.
Một máy in màu, 12 con dấu giả cùng nhiều giấy tờ văn bằng tài liệu giả của cơ quan nhà nước.
Nhóm này đã làm và sử dụng 12 con dấu giả và làm giả khoảng trên 300 giấy tờ tài liệu văn bằng.
Ngày 6 tháng 10, Công an huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La phối hợp với các đơn vị liên quan.
Đã bắt giữ đối tượng Giàng A Vàng trú tại huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tang vật thu giữ là khoảng 18.000 viên ma túy tổng hợp và hai điện thoại di động.
Giàng A Vàng khai nhận mua ma túy của một người không rõ tên tuổi.
Đang trong quá trình mang đi tiêu thụ thì bị bắt giữ. Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ. Liên quan.
hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ
Tin thiếu căn cứ đang lan truyền trên mạng xã hội. Hà Anh Quân, 14 tuổi, trú tại phường Nhân Chính, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Là người được công an quận Hà Đông xác định và đưa về trụ sở làm việc.
Vì hành vi ném chai thủy tinh tại ngã ba đường Trần Phú, Nguyễn Văn Lộc.
Thuộc phường Mộ Lao vào khoảng giờ 10 phút ngày 3 tháng 10.
Tại cơ quan công an, Quân khai nhận khi đi đường bị chiếu đèn pin vào mặt.
Nên Quân đã lấy 10 vỏ chai thủy tinh để trả thù.
Tuy nhiên, khi đến đường Trần Phú, Hà Đông, đối tượng đã ném chai thủy tinh.
Và một nhóm thanh niên khác đang đi đường.
Hôm đấy là con đang đi trên đường Trần Phú thì nó soi đèn. Ừ. Soi đèn xong rồi cháu chạy, cháu lấy gạch cháu ném vào.
Cùng với việc đấu tranh làm rõ về hành vi của đối tượng.
Công an quận Hà Đông cũng khẳng định thông tin lan truyền trên một số trang báo.
Và mạng xã hội cho rằng xuất hiện nhóm thanh thiếu niên cứ sau 22 giờ.
Điều khiển xe máy không biển số, mang theo hung khí và ném chai thủy tinh.
Vào người không quen biết là không chính xác.
Quá trình điều tra, công an quận Hà Đông đã điều tra.
Làm rõ và bắt giữ đối tượng gây nên cái vụ việc này.
Quá trình rà soát hiện trường cũng như là nhân chứng.
Cũng như là đấu tranh khai thác đối với đối tượng.
Thì công an quận Hà Đông khẳng định cái vụ việc này chỉ có một mình đối tượng Quân gây ra.
Không có việc là có một nhóm thanh niên mang theo dao phóng lợn.
Dùng chai bia ném vào người đi đường như các trang mạng.
Lợi dụng sơ hở của bệnh nhân và người nhà.
Ngô Văn Bảy thực hiện hành vi trộm cắp tài sản tại bệnh viện ở Quảng Bình.
Công an tỉnh Quảng Bình vừa bắt giữ đối tượng Ngô Văn Bảy.
Sinh năm 1980, trú tại thị trấn Hoàn Lão, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Nhận tin báo của một số bị hại và người bệnh.
Cũng như người nhà của bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện về việc bị mất cắp tài sản.
Công an tỉnh Quảng Bình đã nhanh chóng vào cuộc điều tra.
Làm rõ Ngô Văn Bảy là đối tượng gây ra các vụ trộm cắp tại bệnh viện trong thời gian gần đây.
Tại cơ quan điều tra, Bảy đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Bước đầu cơ quan cảnh sát điều tra đã đấu tranh.
Làm rõ 5 vụ trộm cắp tài sản và đã thu hồi 5 điện thoại di động.
Là tang vật trong các vụ án do Ngô Văn Bảy gây ra.
Có tổng trị giá hơn 54 triệu đồng.
Những ai là bị hại trong các vụ trộm.
Cần đến liên hệ ngay với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Bình để phối hợp giải quyết.
Thưa quý vị, trốn thuế hơn 8 tỷ đồng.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
Cụ thể, từ năm 2017 đến năm 2020, trong quá trình sản xuất kinh doanh.
Tuấn đã chỉ đạo kế toán của công ty khi thực hiện các giao dịch mua bán hàng hóa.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
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố.
Bị can và ra lệnh bắt bị can để tạm giam thời hạn 4 tháng.
Đối với Phạm Thị Oanh sinh năm 1980, trú tại tỉnh Hà Tĩnh.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, năm 2021, Phạm Thị Oanh đã vay tiền của một số cá nhân.
Với lãi suất cao để đầu tư mua bán đất.
Nhưng sau đó giá đất giảm nên bán lỗ.
Phải kéo dài thời gian bán đất dẫn đến mất khả năng thanh toán.
Do các khoản nợ quá hạn bị chủ nợ liên tục đòi tiền.
Oanh đã lợi dụng lòng tin của nhiều người.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản nhằm trả nợ.
Tổng số tiền chiếm đoạt lên đến 2,6 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh thông báo.
Những ai là bị hại liên quan đến vụ án nêu trên.
Thì liên hệ văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh.
Địa chỉ số 268 đường Nguyễn Huy Tự, phường Nguyễn Du.
Thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh.
điều tra viên nguyễn văn nam số điện thoại chín trăm bốn mươi hai tám trăm linh một năm trăm năm mươi năm
0942 801 555. Sáng ngày 6 tháng 10, hơn 200 cán bộ chiến sĩ đang công tác.
Tại Công an tỉnh Lâm Đồng đã tham gia chương trình hiến máu tình nguyện năm 2022.
Với thông điệp nối vòng tay tình nguyện, sẻ giọt máu yêu thương.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Lâm Đồng đã hăng hái tham gia.
Tham dự chương trình hiến máu tình nguyện năm 2022.
Do Đoàn Thanh niên Công an tỉnh và Hội Chữ thập đỏ Lâm Đồng tổ chức.
Ngay từ khi bắt đầu, chương trình đã thu hút hơn 200 cán bộ chiến sĩ công an tham gia.
Với hơn 150 đơn vị máu được tiếp nhận trong buổi sáng.
Đây là nguồn bổ sung quý giá cho kho lưu trữ máu của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lâm Đồng.
Và các cơ sở y tế trên địa bàn nhằm phục vụ cho công tác điều trị, cấp cứu bệnh nhân.
Qua đó lan tỏa phong trào hiến máu trong cộng đồng, khơi dậy tinh thần tương thân tương ái.
Và xây dựng hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Thưa quý vị, là một huyện miền núi khó khăn, Mù Cang Chải ngày hôm nay đang dần thay da đổi thịt.
Để có được thành quả ấy là nhờ vào sự nỗ lực của chính quyền và lực lượng công an địa phương.
Với mong muốn thay đổi đời sống của bà con thì mô hình ngày cuối tuần cùng dân đang đem lại nhiều hiệu quả tích cực.
Từ chính mô hình này, các cán bộ chiến sĩ đã cùng người dân đang khoác lên Mù Cang Chải.
Một sức sống mới với nhiều hy vọng mới.
Vượt qua Khau Phạ, một trong tứ đại đỉnh đèo, Mù Cang Chải, bức tranh vùng cao hiện ra.
Với nhiều mảng màu tương phản.
Bên cạnh những mảng màu tươi sáng của miền đất rẻo cao thì vẫn còn những mảng tối của đời sống còn nhiều khó khăn. Nói về mảnh đất Mù Cang Chải thân yêu mà tôi đã trực tiếp được sinh ra và lớn lên tại đây thì nó cũng rất khó khăn.
Tuy nhiên là đến bây giờ có các đường lối chủ trương, bản thân tôi và mọi người anh em dòng họ trong bản ấy thì là đời sống của mọi người ấy thì là cũng đã thay đổi từ tư duy đến nhận thức. Cùng ăn, cùng ở và cùng làm việc với Pà Củng, chính quyền địa phương cùng lực lượng công an.
Đã cùng người dân tạo được những kết quả tích cực từ mô hình mang tên Ngày cuối tuần cùng dân.
Nhất là về thay đổi về lề lối sinh hoạt làm việc.
Trước là tự túc, tự cấp, nhưng mà bây giờ là chuyển sang là sản phẩm người dân làm được thì qua cái trình là vận động.
Người dân cũng đã có mang những sản vật là hàng hóa ra để kinh tế thị trường.
Về đời sống sinh hoạt tiên tiến hơn, bỏ qua những cái hủ tục lạc hậu.
Ngày xưa là có cái phong tục là cứ chăn nuôi là để chuồng trại nó gần nhà.
Bây giờ đã cách xa nhà và đảm bảo ăn uống hợp vệ sinh.
Từ một mô hình, ngày cuối tuần cùng dân đã trở thành một phong trào.
Thu hút trên 7.250 lượt cán bộ, công chức, viên chức tham gia với những công việc rất thiết thực.
Tu sửa, làm được 225 km đường giao thông nông thôn.
Khai hoang trên 120 hecta ruộng bậc thang.
Làm mới trên 1.590 nhà vệ sinh, 456 chuồng nuôi nhốt gia súc.
Nhờ đó, đời sống người dân Mù Cang Chải đã không ngừng được cải thiện.
Tỷ lệ giảm nghèo bình quân mỗi năm đạt khoảng.
10%. Lực lượng công an xã cũng đã vào từng hộ gia đình để tuyên truyền đường lối chủ trương.
Dọn dẹp đường làng ngõ xóm này, từ cái con giống đến gọi là chuồng trại hoặc là các cái giống cây trồng.
Để đạt được những kết quả đó, Đoàn Thanh niên Công an huyện.
Cũng đã nỗ lực phối hợp cùng công an xã và chính quyền địa phương.
Lan tỏa mô hình hỗ trợ bà con trong huyện. Với vai trò là một người bí thư đoàn thanh niên ấy, kêu gọi và huy động anh em đoàn viên thanh niên là sẽ tham gia như là xây đường cho bà con nhân dân đi, là lúc đây sẽ hô hào 100% cán bộ đoàn viên thanh niên là.
Tham gia để cùng hỗ trợ bà con nhân dân để làm được. Một bức tranh bừng sáng mang tên Mù Cang Chải với những khát vọng đổi thay.
Đồng hành cùng dân, lắng nghe và hiểu người dân.
Lực lượng công an huyện đang tô thêm màu xanh ngút ngàn cho Mù Cang một sức sống mới. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Hoàng Mai.